Nguyễn Hoàng Văn sinh năm 2004, trú tại huyện Mỏ Cày Bắc và Nguyễn Phước Thiện sinh năm 2003, trú tại huyện Châu Thành đã bị công an tỉnh Bến Tre tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó do bị nhận nhầm người, Văn tưởng mình bị kiếm chuyện nên gọi cho Thiện để đi giải quyết.
Quá trình giải quyết mâu thuẫn đã xảy ra xô xát khiến Lê Minh Hiếu, sinh năm 2003, trú tại.

Văn và Thiệu sau đó đã đến cơ quan công an để đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.